Đã xuất hiện tình trạng đối tượng giả vờ tìm người thân lâu ngày mới gặp.
Sau đó tạo vỏ bọc là người giàu có đến cho tiền, vàng nhằm tạo lòng tin để chiếm đoạt tài sản của người dân.
Là đối tượng từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vừa mới chấp hành án phạt tù 6 năm 6 tháng tù giam, ra tù vào năm 2014.
Trần Văn Kiệt sinh năm 1967, ngụ ấp Suối Nhum, xã Hách Dịch, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, lại tiếp tục phạm tội.
Với kịch bản cũ, Kiệt tìm hiểu thông tin về gia đình vợ chồng bà Lê Thị Tiếm, chú ấp Mỹ An, xã Mỹ Phú, huyện Châu Phú.
Sau đó, Kiệt đến nhà gặp gia đình bà Tiếm, dựng lên câu chuyện đi tìm cha mẹ nuôi để trả ơn.
Để tạo lòng tin, Kiệt tạo vỏ bọc là một người sang trọng, giới thiệu mình hiện là chủ tiệm vàng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và tặng ngay sợi dây chuyền 7 chỉ vàng 18K đang đeo ở cổ cho bà Tiếm.
Sau đó còn hứa hẹn cho các nạn nhân số tiền vài trăm triệu đồng. Nói mới đầu thì nói cũng như là cho sợi chuyền, rồi mới nói cho 500 triệu cho mẹ dưỡng già đây lên hết cực khổ vậy đó. Giờ mẹ có số tiền cho con làm cũng như làm kỷ niệm vậy đó. Thì đưa được triệu 2 đó rồi cũng mình.
Sau đó, thấy được gia đình bà Tiếm tin tưởng, Kiệt tiếp tục tạo lòng tin với em chồng bà Tiếm là ông Đỗ Văn Chất.
Nghe Kiệt đề nghị vay mượn ít tiền, bà Tiếm và ông Chất liền đưa cho Kiệt 4.200.000 đồng.
Sau đó các nạn nhân mới phát hiện mình bị lừa và số vàng được tặng toàn bộ là vàng giả. Nó là mua bán chủ tiệm vàng ở thành phố.
nó là mua bán chủ tiệm vàng đó
Tiếng đồng hồ không sẽ ở lại thì mình thấy nó biết nó là mới lường gạt. Trước đó, cũng với phương thức thủ đoạn tương tự, vào ngày 24 tháng 1 năm 2015.
Kiệt đến nhà của bà Lê Thị Ngọc.
Ngụ xã Mỹ Phú, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, giả vờ làm con nuôi và trở về đền ơn cho bà Ngọc.
Kiệt tặng bà Ngọc sợi dây chuyền bằng vàng giả và hứa hẹn cho 300 triệu đồng.
Sau đó bà Ngọc đã không chút nghi ngờ đưa cho Kiệt 600.000 đồng.
Tại cơ quan công an, Kiệt đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Chỉ vì lòng tham và dễ tin người mà các nạn nhân đã dễ dàng sa bẫy lừa của Kiệt.
Thì cái thủ đoạn của đối tượng này là lợi dụng cái chỗ là tìm cái người nuôi dưỡng.
Cách đây là 20 năm là đi lính xa cách, rồi sau đó rồi tìm người thân đến nhà.
Đối tượng này là cho một sợi dây chuyền bằng vàng nhưng mà đó là loại vàng giả.
Và hứa là cho nạn nhân này 300 triệu đồng để làm ăn, để đền ơn.
Thì trong lúc mà là bị hại đã tin tưởng rồi, thì sau đó đối tượng này lợi dụng là hỏi mượn tiền xong rồi đối tượng này nhanh chân tẩu thoát.
Nhân đây thì tôi cũng xin cảnh báo quần chúng nhân dân là hết sức là cảnh giác cái loại đối tượng này.
Trước khi cho mượn tiền hoặc những tài sản khác.
Thì phải cân nhắc, xem xét và thận trọng.
Đồng thời nếu phát hiện là đối tượng thì mạnh dạn tố giác với cơ quan công an.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Kiệt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ án trên là hồi chuông cảnh báo cho người dân, nhất là khu vực nông thôn.
Cần hết sức thận trọng khi có người lạ đến nhận người thân quen.
Không nên cho người lạ vào nhà cũng như cho vay mượn tiền khi chưa biết họ là ai.
Nếu phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Nên nhanh chóng báo ngay với cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý kịp thời.